Theo ghi nhận, giá thịt lợn hơi hôm nay tại miền Bắc đi ngang so với phiên giao dịch hôm qua.
Giá thịt lợn hơi tại miền Bắc hôm nay giao dịch nằm trong khoảng từ 82 đồng đến 85 đồng một kg.
Miền Trung Tây Nguyên đang được thu mua trong khoảng từ 70 đến 86 đồng một kg.
Tại các tỉnh thành phía Nam đang giao động quanh mức từ 75 đến 85 đồng một kg.